Như truyền hình Nhân dân đã đưa tin, trong lúc làm nhiệm vụ, hai nhân viên gác chắn đường sắt là Nguyễn Thị Minh và Đỗ Thị Lan thuộc Công ty Cổ phần Đường sắt Sài Gòn đã bất chấp nguy hiểm, dũng cảm cứu người bị ngã trên đường dây khi tàu chuẩn bị chạy qua.
Hành động này đã nhận được sự khen ngợi của cộng đồng và sự động viên khen thưởng của Bộ Giao thông Vận tải và tỉnh Đồng Nai.
Để kịp thời biểu dương hành động dũng cảm cứu người của hai nhân viên gác chắn đường sắt Đỗ Thị Lan và chị Nguyễn Thị Minh, sáng ngày 13 tháng 2, lãnh đạo Ban An toàn Giao thông tỉnh Đồng Nai và Công ty Cổ phần Đường sắt Sài Gòn đã đến gác chắn đường sắt khen thưởng đột xuất cho hai chị.
Trước đó vào lúc 8 giờ 15 phút ngày 12 tháng 2, trong khi đang làm nhiệm vụ gác tàu tại trạm gác chắn đường sắt, hai chị Đỗ Thị Lan và chị Nguyễn Thị Minh đã phát hiện một bà cụ lẻn qua barrier.
Và bất ngờ vấp ngã.
Nằm vắt ngang đường ray. Cùng lúc này, đoàn tàu hướng Bắc Nam đang đến khu vực trên khoảng 30 mét. Bằng sự dũng cảm, hai nhân viên trên đã kịp thời băng ra kéo bà cụ vào lề đường, thoát chết trong gang tấc.
Có thể nói hành động dũng cảm cứu người của hai chị Đỗ Thị Lan và Nguyễn Thị Minh là tấm gương để công nhân gác chắn học tập.
bà cụ lẻn vấp ngã và chị nguyễn thị minh đã phát hiện một bà cụ lẻn qua bariê và chị nguyễn thị minh là tấm gương để công nhân gắt chán học tập

Trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể đã gửi thư khen ngợi hành động dũng cảm, phát huy tinh thần trách nhiệm của hai chị Đỗ Thị Lan và Nguyễn Thị Minh.
Và mong muốn các chị cũng như mỗi cán bộ nhân viên ngành đường sắt tiếp tục phát huy tinh thần này trong công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.